Thưa quý vị, 10 đối tượng trong đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ quy mô lớn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội.
Chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang với Cục Cảnh sát Hình sự.
Và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở mười đối tượng.
Thu giữ 84 khẩu súng, hơn 300 viên đạn các loại, 365 ống kim loại chứa co 2, một roi điện.
Một máy tiện chuyên dụng và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi.
đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Qua giám định có 11 khẩu súng là vũ khí quân dụng, 14 khẩu súng là công cụ hỗ trợ.
Dương Minh Tuấn khai nhận đã mua súng của Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Sau đó thuê Trần Văn Năng cắt các linh kiện.
Thiết bị chế tạo, cải tạo súng để bán cho các đối tượng khác với giá từ 7 đến 12 triệu đồng.
Còn Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm thừa nhận đặt mua súng công cụ hỗ trợ rồi mang về giao bán qua các trang mạng xã hội.
Hiện vụ án vẫn đang được điều tra.